Thành phố Hồ Chí Minh hiện còn hơn 21.000 căn hộ sống ven và trên hệ thống kênh rạch.
Mới đây, thành phố đã kêu gọi nhà đầu tư vào 6 dự án di rời chỉnh trang đô thị.
Theo hình thức đối tác công tư.
Theo đó, quy mô di dời khoảng 6.223 căn hộ với tổng kinh phí bồi thường hơn 19.000 tỷ đồng.
Phương thức thực hiện là mở rộng biên chỉnh trang và mở rộng phạm vi thu hồi đất để tạo quỹ đất.
Nhà đầu tư được khai thác quỹ đất dọc tuyến kênh rạch để kinh doanh thu hồi vốn.
Theo hợp đồng BT xây dựng chuyển giao.
Trong đó dự án có quy mô lớn nhất là di dời, tái định cư cho các hộ dân sống trên.
Và ven bờ Nam kênh Đôi qua địa bàn quận 8, dài 13 km với hơn 5.000 căn hộ bị ảnh hưởng.
Dự kiến tổng chi phí bồi thường, hỗ trợ khoảng 12.800 tỷ đồng.
Ngoài ra, 5 dự án di dời, chỉnh trang đô thị trên và ven kênh rạch khác gồm dự án rạch Xuyên Tâm.
Rạch Văn Thánh, rạch Cầu Dừa, dự án Hồ Sông Tân ở các quận Bình Thạnh, quận 7 và quận 4.